Năm gần đây, có thể khẳng định Quảng Ninh là tỉnh gặt hái rất nhiều thành công trong thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội. Năm 2018, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 11,1%, tăng trưởng cao so với mặt bằng chung của cả nước. Quy mô nền kinh tế tăng 12,6%. Với chiến lược phát triển chuyển dịch từ nâu sang xanh, du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn. Bên cạnh đó, chỉ số phát triển sản xuất toàn ngành công nghiệp năm 2018 tăng 9,1% so với năm 2017.
Ngành than đã từng bước vượt qua khó khăn, giữ chân được người lao động, thợ lò tiếp tục gắn bó với nghề.
Việc thực hiện cải cách thủ tục hành chính cũng được tỉnh Quảng Ninh thực hiện quyết liệt.
Để có được những thành công đó, yếu tố con người, chất lượng đội ngũ cán bộ được nâng cao chính là vấn đề then chốt.
Trong những cái yếu của Quảng Ninh, chính sách là mỗi một năm ấy là cũng trung bình chi ra khoảng 200 tỷ cho cái chương trình đào tạo nguồn nhân lực.
Có nghĩa rằng là gì? Anh phải lập một cái hệ thống đào tạo ngoài nước, hệ thống đào tạo trong nước.
Một năm được bao nhiêu lớp học, trong nước là bao nhiêu và ngoài nước là bao nhiêu, và đi thì đi đâu.
Tôi thường chúng tôi chọn các nước tiên tiến.

Với những thành tựu nổi bật trong tất cả các lĩnh vực, tỉnh Quảng Ninh đã liên tiếp đạt được vị trí dẫn đầu.
Về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI trong năm 2017.
Cùng tham gia bình luận với trường quay của chương trình thời sự tối ngày hôm nay.
Sẽ có sự tham gia của tiến sĩ Lê Xuân Sang, Phó Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam.
Xin được cảm ơn tiến sĩ đến với chương trình chúng tôi.
Thưa ông, với những cái gì mà đang nhìn nhận về những cái thành tích phát triển của vùng kinh tế.
Trọng điểm Bắc Bộ thì nhiều người đang hướng về những cái sự phát triển của hạ tầng giao thông hiện nay.
Với sự đồng bộ của rất nhiều các cái hạ tầng giao thông có sự kết nối cao.
Ông đánh giá như thế nào về vai trò của cái sự hoàn thiện các hệ thống hạ tầng này?
Đối với sự bứt phá của tăng trưởng kinh tế của vùng.
Như chúng ta đã biết thì trong một vài năm gần đây.
Thì cái hạ tầng giao thông của các tỉnh kinh tế trọng điểm ở Bắc Bộ thì đã cải thiện rất là đáng kể. Và cái việc này là.
Đóng góp một cách là trực tiếp nhất cho cái tăng trưởng kinh tế của vùng.
Tuy nhiên, lưu ý là đây là những đóng góp ban đầu.
Mang tính là trực tiếp trong chính ngành của kết cấu hạ tầng giao thông vận tải.
Còn những tác động sang những ngành phi hạ tầng giao thông ấy thì còn phải đợi một thời gian nữa.
Có một cái điểm nhiều người cũng nhìn vào những cái con số tổng kết về tốc độ tăng trưởng của khu vực này.
Đó là cái sự phát triển không đồng đều.
Và người ta nói ra là nó phụ thuộc rất nhiều vào những cái đầu tàu.
Hay nói là cái tam giác Hà Nội, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Ông bình luận như thế nào về cái sự không đồng đều này?
Cái sự phụ thuộc này nó xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trước hết ấy, thì phải xét đến cái yếu tố là địa lý, đặc biệt là địa kinh tế.
Thì Hà Nội là có thể nói là tỉnh lớn nhất và là cái cực tăng trưởng lớn thứ hai của cả nước.
Ngoài ra thì cả Quảng Ninh, cả Hải Phòng là có cái hệ thống cảng biển hiện hữu.
Và tương lai có thể nói là tốt.
Nhất trong cái khu vực Đông Bắc Bộ.
Một cái yếu tố nữa quan trọng không kém đấy là cái việc là các cái tỉnh thành phố.
Ba thành phố này, đặc biệt là Quảng Ninh.
Là có cái sự cải thiện rất là đáng kể trong cái môi trường kinh doanh.
Thì đấy là cái yếu tố về nó mang tính là rất là quan trọng.
Nó khiến cho cái việc tăng trưởng của cả vùng là phụ thuộc nhiều vào ba cái tỉnh thành phố này.
Vậy tại sao cái sự lan tỏa nó sẽ cần phải có lộ trình?
Nó cần phải có thời gian đi cùng với sự hoàn thiện.
Kết cấu hạ tầng hay sao khi mà những cái sự chênh lệch nó vẫn đang diễn ra như vậy?
Tăng trưởng nó còn phụ thuộc vào nhiều nhân tố khác như tôi nói.
Về cái quy mô thị trường, rồi về các cái yếu tố như là xung quanh.
Chẳng hạn như Quảng Ninh, Hải Phòng là họ là có cảng biển tốt.
Họ năng động, họ mở cửa với lại thế giới bên ngoài.
Một khu vực rất là năng động, đấy là Trung Quốc, Hồng Kông, Đài Loan.
Vâng, tức là sẽ cần phải có độ trễ để những cái lợi thế từ các cái.
Đầu tàu sẽ được lan tỏa ra các địa phương khác trong vùng.
Nhưng ở đây cũng cần phải có cái sự vai trò của các cái doanh nghiệp trong việc liên kết vùng ở đây.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái vai trò này?
Với những cái lĩnh vực nào sẽ cần phải khuyến khích đầu tư cho phù hợp với cái điều kiện phát triển?
Của khu vực kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Như ta biết thì cái liên kết doanh nghiệp là một cái yếu tố có thể nói rất là quan trọng.
Thúc đẩy phát triển doanh nghiệp nói riêng và kinh tế của cả vùng nói chung.
Thế thì chúng ta biết là cái liên kết này hiện nay ở Việt Nam nói chung.
Và ở vùng chúng ta đang nói chuyện ở đây là rất là yếu.
Thế thì ngoài cái việc là chính phủ phải thành lập được một cái cơ quan điều phối có tính hiệu quả.
Thì cái việc là bản thân là doanh nghiệp là phải có những cái cách thức để mà hỗ trợ cái mối liên kết kinh doanh tốt.
Theo quan sát cái cảm nhận của tôi ấy, thì có 5 cái lĩnh vực có thể là
Bảo đảm cái mức liên kết nó tạo lập là nhanh nhất và có thể nói là tốt nhất.
Trước hết đấy là điện tử, ngành điện tử.
Cái thứ hai là cái lĩnh vực dệt may.
Và cái lĩnh vực thứ ba là lĩnh vực logistics.
Lĩnh vực thứ tư đấy là du lịch.
Và lĩnh vực cuối cùng là những cái dịch vụ nó có liên quan đến cảng biển.
Thế thì năm cái lĩnh vực này là đúng là hiện hữu là nó đã có ở các mức độ khác nhau.
Tuy nhiên phải có cái sự vào cuộc một.
Cách hiệu quả của chính quyền cũng như cái sự năng động của doanh nghiệp.
Thì mối liên kết này ở trong năm lĩnh vực này sẽ phát triển nhanh nhất.
Một trong những cái vấn đề đang được đặt ra tại cái hội nghị liên quan tới phát triển vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Chính là một cái cơ quan điều phối hiệu quả từ trung ương.
Và mang lại cái sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa với sự tham gia vào cuộc của các doanh nghiệp.
Như ông cũng đã nói là tập trung vào các cái ngành nghề mà có cái thế mạnh của khu vực đồng bằng.
Khu vực Bắc Bộ đúng không ạ?
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi những cái giải pháp đó trong thời gian tới.